Trần Đình Tiểu Long là thợ làm biển quảng cáo ở thành phố Quảng Ngãi.
Vừa qua, Long làm biển quảng cáo tại một cửa hiệu sát vách nhà bà Tuyết nên biết bà Tuyết hiện đang sống một mình.
Nhà có nhiều tài sản giá trị.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 12, Long leo lên mái nhà bà Tuyết giở ngói đột nhập vào trong nhà.
Long đã dùng dao trong bếp khống chế bà để cướp tài sản.
Số tài sản cướp được gồm 3 nhẫn, một sợi dây chuyền vàng, đôi bông tai vàng và 6 chiếc kiềng đeo tay.
Công an huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi đã tập trung điều tra và bắt tên cướp sau 2 ngày nhận được tin báo.